Khoảng 9 giờ sáng nay, tại kho chứa nguyên liệu sản xuất giày da của công ty giày Hoa Thành.
Ở khu công nghiệp Lễ Môn, thành phố Thanh Hóa xuất hiện đám cháy lớn.
Khói độc gây khó thở bốc lên ảnh hưởng đến khu vực dân cư.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đã tập trung dập lửa tại kho chứa rộng gần 850 m hai.
Đến hơn 10 giờ sáng nay, đám cháy đã được khống chế, dập tắt hoàn toàn.
Nhưng do vật liệu bằng nhựa, cao su, mút tại kho chứa bị cháy nên tỏa ra nhiều khói độc, gây khó thở.
Lực lượng chữa cháy của công an tỉnh Thanh Hóa đã tập trung xử lý khói độc, tránh tỏa khói vào khu dân cư.
Sáng cùng ngày, chủ doanh nghiệp cùng với lực lượng chức năng đã thống kê thiệt hại.
Đồng thời điều tra nguyên nhân gây ra vụ cháy.